Để thu hút số lượng hành khách đi tàu, hiện nay công ty cổ phần đường sắt Sài Gòn đã tổ chức giảm giá vé cho hành khách.
Đây là một chủ trương của ngành đường sắt Việt Nam nhằm thu hút khách đi tàu trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Trong thời gian qua, ga Sài Gòn đã triển khai nhiều chương trình nhằm bảo đảm thuận lợi cho hành khách đi tàu.
Từ đặt chỗ hoặc mua vé qua online, mua vé trực tiếp tại nhà ga, mua vé qua 42 đại lý chính thức của nhà ga.
Thủ tục thanh toán thuận lợi, khách hàng có thể thanh toán qua thẻ tín dụng và hoàn thành việc mua vé ở bất cứ nơi đâu mà không cần phải đến ga như trước đây.
Đặc biệt, đối với giá vé đi tàu từ nay đến hè, ga Sài Gòn giảm 10% giá vé cho hành khách đi trên các đoàn tàu khách SE2, SE4, SE6, SE8, SE22, TN2.
Và giảm 20% giá vé cho hành khách đi trên các đoàn tàu khách se 1, se 3, se 5, se 7, se 21 và tn 1.
Giảm từ 20 đến 40% đối với hành khách đi tàu các chặng đường từ.
Ga Sài Gòn đến ga Diêu Trì và ga Đông Hà đến ga Hà Nội.
Đồng thời, công ty còn có chương trình tri ân, giảm giá cho hành khách có vé đi tàu trùng với ngày sinh nhật và ngày thành lập ngành.